Thưa quý vị, vụ sập nhà 4 tầng ở phường 27 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 24 tháng 9.
Dưới hàng trăm tấn gạch đá bê tông, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng đội ngũ y tế tp Hcm đã bất chấp nguy hiểm, nỗ lực chạy đua với thời gian.
Để cứu càng sớm càng tốt những nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Sau vụ sập nhà xảy ra, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Đã điều động 3 xe và 18 cán bộ chiến sĩ.
Trước tính chất nghiêm trọng của sự cố, còn nạn nhân bị thương đang kẹt lại bên trong.
Nên Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố chi viện một xe và 7 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đại tá Huỳnh Ngọc Quang, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã trực tiếp chỉ huy tổ công tác, vừa làm sao vượt thời gian nhưng phải đảm bảo an toàn ở mọi phương diện.
Phải nói là thời gian là hết sức quý báu.
Chúng tôi đã tìm mọi phương pháp, biện pháp để làm sao đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Mà chúng ta biết rằng là trong cái điều kiện thời tiết của ngày hôm đó hết sức nguy hiểm.
Ta biết rằng những ngày này là thành phố Hồ Chí Minh là có những cái cơn mưa bất thường.
Và cái lo lắng nhất của tôi là trong quá trình cứu nạn cứu hộ mà mưa ập đến.
Thì chúng tôi chưa biết là cách xử lý như thế nào cho nó hợp lý lúc đó.
Thật sự là tôi rất lo lắng trong cái ngày cứu nạn hôm đó.
Chỉ mong làm sao là trời quang mây tạnh, đừng bao giờ xảy ra những cơn mưa.
nếu xảy ra cơn mưa thì rõ ràng
Rằng với khối lượng bê tông đã đổ sập như thế thì lượng nước mưa đổ xuống.
Thì chắc chắn một điều là nguy cơ sụp đổ chắc chắn là như thế.
Căn nhà một trệt ba lầu sụp đổ hoàn toàn.
Nạn nhân kẹt sâu bên trong dưới đống đổ nát.
Khe hở nhỏ, nhiều gạch đá, nhóm cứu hộ đã phải dùng tay để bới từng viên gạch ra ngoài.
Sau đó bò vào bên trong tiếp cận nạn nhân.
Đây là việc làm hết sức khó khăn, đòi hỏi bản lĩnh, kinh nghiệm, khéo léo.
Và tính toán hết sức kỹ lưỡng và chính xác từ cấp chỉ huy.
Đến các chiến sĩ trực tiếp cứu hộ bên trong.
Lúc đó chui vào thì đánh giá là khu vực đó sập đổ rất là lớn. Tường đã.
Tường sập đổ xuống là đã nứt rồi.
Bắt buộc phải chống cố định để mới thực hiện được cái nhiệm vụ.
Và khi vào thì tôi tiếp cận vào thì phát hiện được hai nạn nhân ở hai địa điểm gần nhau.
Và đánh giá được là một nạn nhân là bị nặng, bị chấn thương ở phần đầu.
Tay phải thì bị các mảnh gạch cắt ra máu nhiều.
Còn nạn nhân còn lại thì nằm sâu vào trong cái khe hở.
Thì lúc đó là hai chân của nạn nhân là bị hai thanh sắt chắn ngang.
Hai chân đã vùi sâu vào trong cái chỗ bê tông.
Sau khi đã cố định bê tông phía trên thì lúc đó là tôi mới phát hiện ra nghe cái mùi ga nó bị rò rỉ.
Thì lúc đó mới báo cho chỉ huy để xem.
Xét vị trí của cái rò rỉ ga đó ở vị trí nào.
Đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của quận Bình Thạnh.
Mới báo là nó bị rò rỉ bình ga sinh hoạt của gia đình.
Và nằm ở phía trên của khu vực là chúng tôi đang thực hiện ở dưới. Đó.
Thì lúc đó để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nạn nhân.
Thì mới báo cáo với chỉ huy cho triển khai thêm một tổ sử dụng lăng.
Để phun sương làm mát.
Dưới khối lượng gạch đá lớn như vậy, với hơn 2 giờ nỗ lực, tổ cứu hộ đã đưa toàn bộ nạn nhân ra ngoài kịp thời.
Đối với những ai chứng kiến toàn bộ quá trình ứng cứu đều cho rằng đây là kỳ tích.
Từ cái chỉ đạo, từ những cán bộ chiến sĩ đều hết mình.
Tập trung hết những anh là mồ hôi chui từ trong nó ra, chui mình.
Mình không biết diễn tả như thế nào.
Mình dùng cái từ gì ta? Ca ngợi.
Tất cả đồng bộ và tất cả mọi người.
Hết với nhau.
Mà từng chiến sĩ cứu hộ này tiếp cận nạn nhân, truyền nước, rồi bác sĩ vào tới tận trong tiếp cận bệnh nhân luôn.
Tiếp cận người nạn luôn.
Và tất cả mọi thứ là nhịp nhàng và thực sự phải dùng cái từ là ca ngợi.
Sau hơn 2 tiếng từ lúc sự cố xảy ra, tổ công tác đã cứu được 7 nạn nhân và đưa tới bệnh viện.
Thời điểm hiện tại, 5 nạn nhân đã ra viện.
Hai nạn nhân nặng nhất đưa ra ngoài sau cùng vẫn đang được điều trị tại bệnh viện Gia Định.
Về nguyên nhân vụ sập, đại diện lãnh đạo phường 27 quận Bình Thạnh cho biết.
Trước đó, căn nhà này bị lún nghiêng, chủ nhà đã có làm đơn gửi tới Ủy ban phường xin lót lại nền nhà.
Sau đó thuê thợ tới sửa chữa. Thợ sửa nhà đã khoan vào phần móng dẫn đến đổ sập căn nhà.
Trong ngày thi công sửa chữa đầu tiên thì cũng là ngày xảy ra sự cố.